Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế, đến 8 giờ ngày 13 tháng 2.
Tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 nCoV trên thế giới cụ thể như sau.
Tổng số trường hợp mắc 60.017, trong đó tại Trung Quốc đại lục là 59.
Tổng số trường hợp tử vong 1.355, trong đó Trung Quốc đại lục 1.
Philippines 1, Hồng Kông Trung Quốc.
Tổng số trường hợp mắc bên ngoài Trung Quốc đại lục.